Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, trên địa bàn thành phố mới ghi nhận thêm 2 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện thành phố Buôn Ma Thuột đang triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Cách ly phong tỏa 4 khu vực liên quan đến hai trường hợp lây nhiễm COVID-19 này.
Các khu vực cách ly đã được triển khai phun hóa chất khử trùng.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cũng khẩn trương triển khai việc giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Từ giờ ngày mai mùng 3 tháng 8.